Hội Khuyến học tỉnh Hải Dương đã tổ chức trao học bổng cho học sinh nghèo vượt khó, học giỏi.
Ban tổ chức đã trao tặng 60 suất học bổng Shinyoen Nhật Bản, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Tổng giá trị 60 triệu đồng cho 60 học sinh có thành tích học tập tốt.
Gia cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Những suất học bổng này đã phần nào sẻ chia giúp các em vượt qua khó khăn vươn lên trong học tập.
Đây cũng là hoạt động nhằm tăng cường tổ chức các hoạt động đồng hành hỗ trợ thanh niên trong học tập.
Để đoàn viên thanh niên học sinh có thể chia sẻ thực hiện ước mơ khát vọng tuổi trẻ.